Giá cà phê xuất khẩu đang ở mức 1.200 usd một tấn, thấp nhất trong 10 năm gần đây.
Việc giá cà phê xuất khẩu giảm đã gây khó khăn cho doanh nghiệp và nông dân.
Giá cà phê nhân sô tại các vùng nguyên liệu đã xuống dưới 30.000 đồng một kg.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, tính đến hết tháng 9 năm 2019.
Việt Nam xuất khẩu 1,25 triệu tấn cà phê với kim ngạch gần 2,2 tỷ usd.
Giảm 12,5 về số lượng và kim ngạch giảm 20,9 so với cùng kỳ.
Hiện các doanh nghiệp kinh doanh xuất nhập khẩu cà phê đều gặp khó khăn, giảm số lượng xuất khẩu.
Nhận định tình hình giá cà phê vẫn còn xu hướng giảm trong thời gian tới.
Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam khuyến nghị các doanh nghiệp xuất khẩu cân nhắc.
Tính toán thận trọng trong kinh doanh, tăng cường mua bán ngay, chốt giá trước khi giao hàng.